Ngày 4 tháng 1, lực lượng chức năng phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã phá hủy an toàn quả bom còn lại sau chiến tranh vừa mới được phát hiện.
Trước đó vào lúc 12 h ngày 2 tháng 1 năm 2019, trong lúc đánh cá, anh Đặng Đình Thanh, xóm 10, xã Đa Sơn, huyện Đô Lương đã phát hiện một quả bom gần giữa lòng sông Lam thuộc địa phận xóm 9, xã Đà Sơn, Đô Lương.
Đây là quả bom phá của do không quân Mỹ ném xuống còn sót lại sau chiến tranh.
Khi được tin tình báo, Ban chỉ huy quân sự xã sau đó đã phối hợp với Ban chỉ huy quân sự huyện và đội công binh của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An tổ chức canh gác và thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn.
Đến chiều ngày 4 tháng 1, lực lượng công binh của tỉnh, Ban chỉ huy quân sự huyện và Ban chỉ huy quân sự xã Đà Sơn đã phối hợp với các ban ngành liên quan tổ chức trục vớt, vận chuyển về bãi nổ xã Hồng Sơn, đồng thời tổ chức phá hủy quả bom an toàn.